Thưa quý vị, phát hiện xe bán tải do người phụ nữ điều khiển chở theo bé gái có biểu hiện bị co giật do ngạt nuốt phải hạt nhãn.
Cảnh sát giao thông huyện Gò Dầu của tỉnh Tây Ninh đã tiếp cận mở đường và đưa bé gái đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Hành động rất ý nghĩa của cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông Gò Dầu đã khiến gia đình bé gái rất xúc động và đã gửi thư cho lực lượng cảnh sát giao thông với lời cảm ơn.
Các đồng chí nhiệt tình lấy xe dẫn đường đưa con tôi đến bệnh viện Xuyên Á Gò Dầu cấp cứu. Tôi vô cùng biết ơn các đồng chí.
Đây là những dòng thư cảm ơn đầy xúc động của người thân bé gái gửi đến lực lượng cảnh sát giao thông Gò Dầu.
Trước đó, khoảng 10 giờ sáng ngày
Tháng 2, lực lượng công an phát hiện xe bán tải lưu thông trên đường do một phụ nữ điều khiển chở theo một em bé có dấu hiệu bị ngạt do nuốt phải hạt nhãn.
Người phụ nữ đề nghị lực lượng cảnh sát giao thông hỗ trợ đưa cháu bé đi cấp cứu do chị đang trong tình trạng hoảng loạn, lái xe không được ổn.
Tổ công tác đã nhanh chóng bố trí cán bộ cảnh sát giao thông lên lái xe ô tô, yêu cầu người mẹ ngồi phía sau bế bé, đặt cao đầu cho bé dễ thở, hô hấp cho bé.
Các đồng chí còn lại sử dụng phương tiện mô.
Tô đặc trùng mở đường đến bệnh viện Xuyên Á Gò Dầu cách đó 15 km.
Rất may mắn, cháu bé đã được các bác sĩ kịp thời cứu chữa, không nguy hiểm đến tính mạng.
Cảm kích trước hành động ý nghĩa của các cán bộ, chiến sĩ cảnh sát giao thông Gò Dầu, gia đình cháu bé đã viết thư để gửi lời cảm ơn sâu sắc tới các chiến sĩ đã hết lòng phục vụ nhân dân, là chỗ dựa, điểm tựa, luôn đem lại niềm tin vững chắc cho mọi gia đình. Đang thực hiện tuần tra đảm bảo an toàn giao thông trên km số 1767+800 quốc lộ 1A, đoạn thuộc thôn 2 xã Tân Đức, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận, hai cán bộ công an đã bị tai nạn. Vào khoảng 5 giờ 42 phút ngày 14 tháng 2, Trung úy Trần Đức Lâm, cán bộ công an huyện
các đồng chí còn lại sử dụng phương tiện mô tả
Cảnh sát cơ động Bộ Công an tăng cường cho phòng cảnh sát giao thông đang thực hiện ca tuần tra kiểm soát theo kế hoạch.
Khi đến km 1767+800 quốc lộ 1A đoạn thuộc thôn 2, xã Tân Đức, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận, không may xe ô tô va vào trụ bê tông bên đường và lao xuống mương nước.
Hậu quả làm Trung úy Trần Đức Lâm và Trung úy Phạm Tấn Phát bị thương, cả hai sau đó được đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Hàm Tân.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng, Trung úy Phạm Tấn Phát đã hy sinh, Trung úy Trần Đức Lâm bị thương đang điều trị tại bệnh viện.
Lãnh đạo Công an tỉnh Bình Thuận đã có mặt kịp thời tại hiện trường để chỉ đạo xử lý vụ việc, đồng thời thăm hỏi động viên gia đình cán bộ hy sinh và bị thương trong khi làm nhiệm vụ.
Khi được tổ công tác ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra nồng độ cồn, Lê Quý Đường không chấp hành, còn tông xe vào Thượng úy Trần Trung Đức gây thương tích nặng.
Công an thành phố Yên Bái.
Yên Bái vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Quý Đường, sinh năm 2003, trú tại tổ 14, phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái về tội chống người thi hành công vụ.
Khoảng 17 h 50 phút ngày 12 tháng 2, Lê Quý Đường chở theo bạn gái điều khiển xe mô tô di chuyển trên trục đường đại lộ Nguyễn Thái Học, tổ 1, phường Nguyễn Thái Học, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Thì phát hiện tổ công tác của lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Yên Bái làm nhiệm vụ kiểm tra nồng độ cồn. Đường đã quay.
Vào thời điểm này, Thượng úy Trần Trung Đức đã ra tín hiệu dừng phương tiện nhưng Đường đã không chấp hành mà điều khiển xe lao thẳng về phía đồng chí Đức, khiến đồng chí Đức bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu.
Tiến hành kiểm tra nồng độ cồn đối với Lưu Quý Đường, kết quả là 0,053 mg trên một lít khí thở.
Chiều tối ngày hôm nay, thì Công an thành phố Hồ Chí Minh đã họp báo về vụ án giết người, cướp tài sản hiếp dâm xảy ra tại nhà trọ có địa chỉ tại 103/18 Quang Trung.
Khu phố 5 phường Tăng Nhân Phú B, tp Thủ Đức do đối tượng Nguyễn Đăng Khoa sinh năm 1999, cư trú tại phường Tăng Nhân Phú B, tp Thủ Đức thực hiện.
Kết quả điều tra vào khoảng 15 h ngày 8 tháng 2 năm 2024, sau khi dẫn dụ nạn nhân qua phòng trọ số 14 với lý do phụ giúp dọn đồ đạc.
Nguyễn Đăng Khoa đã khóa cửa phòng trọ, dùng dao đe dọa uy hiếp nhằm mục đích cướp tài sản, sau đó dùng vũ lực tấn công và sử dụng dao đâm dẫn đến cái chết của chị Vi Thị Thống.
Sau đó tiếp tục thực hiện hành vi hiếp dâm đối với nạn nhân, đồng thời chiếm đoạt một lắc tay, một nhẫn trên người, hai nhẫn và một sợi dây chuyền vàng, một đôi bông tai và 3 triệu đồng.
Đáng chú ý, để che giấu hành vi phạm tội, đối tượng Nguyễn Đăng Khoa đã dùng dao phân tử thi của nạn nhân thành nhiều phần, bỏ vào túi ni lông màu đen.
Đem đi phi tang tại khu vực bụi cây rậm rạp ven đường nội bộ khu công nghệ cao tp Thủ Đức thuộc phường Tăng Nhơn Phú A, thành phố Thủ Đức.
Vào ngày hôm nay, thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Đăng Khoa về tội cướp tài sản, giết người và hiếp dâm.
Ngày hôm nay thì trên tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai đoạn thuộc địa phận thành phố Lào Cai đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng làm 4 người tử vong tại chỗ.
Vào thời điểm xảy ra tai nạn thì xe ô tô chở rác biển kiểm soát 24C 08991.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ nhà sạch Lào Cai do anh Nghiêm Xuân Bách trú tại phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai điều khiển đi hướng Lào Cai, Hà Nội.
Va chạm với xe mô tô, mỗi xe có hai người đi ngược chiều hướng Hà Nội Lào Cai.
Hậu quả 4 người đi trên xe hai xe mô tô tử vong tại chỗ, hai xe mô tô và xe ô tô bị hư hỏng nặng.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng cảnh sát giao thông thuộc Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Phối hợp với công an địa phương và lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường điều tiết giao thông.
Đảm bảo an ninh trật tự khu vực và tiến hành khám nghiệm hiện trường, xác định danh tính nạn nhân và làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Thưa quý vị, trong những ngày Tết Nguyên đán Giáp Thìn thì bám sát chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Công an các đơn vị địa phương đã huy động tối đa lực lượng phương tiện, đảm bảo quân số trực sẵn sàng chiến đấu.
Làm tốt công tác nắm tình hình, phòng ngừa ngăn chặn mọi hoạt động phạm tội.
Qua đó hình thành an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn được giữ vững ổn định, không xảy ra tình huống đột xuất bất ngờ.
Riêng hệ lực lượng cảnh sát giao thông trực đảm bảo trật tự an toàn giao thông 100% trong ca trực.
Tổ chức kiểm soát vi phạm nồng độ cồn xuyên đêm giao thừa, xuyên những ngày Tết.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ thì lực lượng công an cũng đã có nhiều việc làm nhân văn ý nghĩa, để lại hình ảnh đẹp trong lòng nhân dân.
Ngay trong đêm giao thừa, công an các đơn vị địa phương đã huy động tối đa lực lượng phối hợp với lực lượng cơ sở.
Triển khai phương án giám sát và tuần tra tại các địa bàn trọng điểm để phòng ngừa đấu tranh chấn áp tội phạm.
Đảm bảo an toàn giao thông, trật tự công cộng, phòng chống pháo nổ.
Như tại khu vực Hồ Gươm, thủ đô Hà Nội, nơi tập trung đông nhân dân đến xem bắn pháo hoa.
Ngay từ sớm, các lực lượng như cảnh sát cơ động, cảnh sát hình sự, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và lực lượng công an các quận.
Phường, địa bàn được huy động 100% quân số đến khu vực này để thiết lập an ninh nhiều lớp, phòng chống các tình huống đột xuất.
Có thể xảy ra thời điểm trước, trong và sau đêm giao thừa.
Công an phường bố trí lực lượng giải quyết các vi phạm về trật tự giao thông, trật tự đô thị.
Các trường hợp xe dừng đỗ gây cản trở giao thông.
Ngoài ra thì cũng bố trí các tổ cảnh sát tuần tra mật phục để phòng ngừa các trường hợp đối tượng phạm pháp hình sự.
Trộm cắp tài sản của du khách, của người dân khi tham gia chương trình bắn pháo hoa.
Với tinh thần xuyên đêm, xuyên Tết, kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Không vì kiêng nể ngày Tết mà bỏ qua lỗi vi phạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an trên toàn quốc đã duy trì 100% quân số.
Phối hợp thành lập các tổ tuần tra kiểm soát kết hợp với việc lập chốt kiểm tra.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông như chở nhiều người.
Phóng nhanh vượt ẩu, vi phạm tốc độ, chở quá khổ quá tải, đặc biệt là vi phạm về nồng độ cồn.
Giữa trạm cảnh sát giao thông Madagui và chốt đèo Bảo Lộc có sự phối hợp với nhau.
Đây là cũng dịp đầu năm mới nên là khi mà mình tổ chức thực hiện vừa đảm bảo an toàn giao thông cho người dân.
Cũng hướng dẫn rồi tuyên truyền.
Cho người dân hiểu về luật giao thông rồi tác hại của rượu bia khi tham gia giao thông.
Test thử nồng độ cồn với lại ma túy, em thấy việc đó là hợp lý.
Cách đây mấy năm về trước là đi là hơi bị tai nạn hơi nhiều, tông xe liên tục à. Các chú làm mà em rất là đồng tình.
Xác định Tết cũng là thời điểm lượng khách đổ về các di tích lễ hội xuân tăng mạnh.
Để đảm bảo tuyệt đối an toàn cho nhân dân và du khách thập phương tham gia các lễ hội đầu năm.
Công an các tỉnh thành phố cũng đã huy động tối đa lực lượng.
Triển khai đồng bộ phương án đảm bảo an ninh trật tự tại các di tích lịch sử.
Danh lam thắng cảnh, các điểm văn hóa tâm linh trên địa bàn.
Đây là lần thứ tư tôi đến với Yên Tử.
Năm nay thì lượng du khách đến đây rất là đông.
Nhưng mà lực lượng công an luôn túc trực để hướng dẫn mọi người rất là nhiệt tình.
Nên là tôi rất yên tâm.
Chúng tôi triển khai các tổ công tác tại các địa điểm.
Tại các chùa dọc theo tuyến chùa từ Giải Oan lên đến chùa Đồng. Ngoài.
Chúng tôi còn triển khai các công tác nắm tình hình.
Kiểm tra một số các hoạt động liên quan đến tín ngưỡng tôn giáo.
Để phòng tránh các hoạt động mê tín dị đoan xảy ra trên địa bàn khu di tích danh thắng Yên Tử.
Cùng với công tác đảm bảo an ninh trật tự tại nhiều địa điểm.
Lực lượng công an cũng có những phần quà nhỏ khiến người dân cảm kích khi về du xuân chảy hội.
Trên tuyến tỉnh lộ 782 qua địa phận thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh.
Dưới cái nắng chiều oi ả giữa những ngày Tết.
Hàng chục cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông không quản ngại.
Đội nắng phát tặng nước uống, khăn lạnh cho nhân dân. Thấy các anh làm vậy thì thấy nó gần gũi thân thiện hơn với bà con. Người dân thấy cũng cảm thấy vui vẻ hơn. Xin rất cảm ơn các anh chị em công an ở Tây Ninh đã hỗ trợ cho những người khi di chuyển mà trong lúc nắng nôi có được che.
Còn tại các bệnh viện, để có đủ lượng máu tiểu cầu cung cấp cho các bệnh viện và dự trữ.
Nhiều thanh niên công an cũng đã ứng trực kịp thời hiến tiểu cầu cứu người dịp Tết.
Năm nay, Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Quảng Ngãi đã bố trí trên 60 đoàn viên là cán bộ chiến sĩ.
Tự nguyện tham gia chương trình Xuân Hồng yêu thương.
Đã góp phần mang lại sự an tâm cho nhiều gia đình người bệnh.
Có người thân mà nằm ở trong cái điều kiện là bị bệnh như thế.
Rất cần sự giúp đỡ từ bên ngoài và nhận được sự giúp đỡ từ các đơn vị công an.
Thì gia đình cũng rất là biết ơn.
Một mùa xuân mới lại đến, nhờ chủ động triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Và đồng hành chỉ đạo quyết liệt của cấp ủy, chính quyền các cấp.
Cùng sự ủng hộ tham gia nhiệt tình, trách nhiệm của các tầng lớp nhân dân.
Nên trong những ngày nghỉ Tết vừa qua, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn cả nước.
Cơ bản được đảm bảo ổn định, không để xảy ra các vụ việc phức tạp nổi cộm.
Thưa quý vị, tọa lạc tại vị trí trung tâm của thủ đô Hà Nội, nhà hát Hồ Gươm.
Là điểm nhấn kiến trúc văn hóa của thành phố.
Công trình được Bộ Công an và thành phố Hà Nội đầu tư xây dựng mang kiến trúc châu Âu cổ điển.
Toát lên sự sang trọng nhưng vẫn có những nét hoa văn biểu trưng cho văn hóa Việt.
Sau khi đi vào hoạt động cùng với sự thành công của nhiều chương trình nghệ thuật.
Sự kiện quy mô cấp quốc gia và quốc tế, nhà hát Hồ Gươm còn được ghi dấu trên bản đồ.
Các nhà hát danh tiếng với kiến trúc hiện đại và độc đáo.
Nhà hát Hồ Gươm nằm tại số 40 40.
A Hàng Bài, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Công trình này được xây dựng trên khu đất có diện tích 5.077 m hai.
Diện tích xây dựng 3.553 m hai với tổng diện tích sàn xây dựng là 24.000 m hai.
Gồm 6 tầng nổi và 3 tầng hầm, được sử dụng làm nhà hát đa năng với nhiều loại hình khác nhau.
Từ sau khi chính thức đi vào vận hành tháng 11 năm 2023.
Nhà hát Hồ Gươm liên tục sáng đèn với những chương trình mang tầm quốc gia.
Và quốc tế.
Vào đầu tháng 12 năm 2023, nhà hát Hồ Gươm được website Tenpet của Tổ chức Giải thưởng Du lịch Thế giới.
World Travel Awards công bố là một trong 10 nhà hát opera tuyệt vời nhất thế giới.
Sánh vai cùng các biểu tượng của nhà hát thế giới như nhà hát Metropolitan Opera Mỹ.
Sydney Opera House của Úc.
Sự công nhận của các chuyên gia du lịch thế giới đã góp phần củng cố vị thế của nhà hát.
Và tôn vinh những đóng góp của Việt Nam nói chung, Hà Nội nói riêng.
Vào lĩnh vực văn hóa.

Thưa quý vị, đứng bên cạnh tôi đây là ông Hồ Thiệu Trị, kiến trúc sư trưởng của nhà hát Hồ Gươm.
Và đây cũng chính là một trong những kiến trúc sư gắn bó với nhiều công trình nổi tiếng.
Ở trong nước và nước ngoài.
Rất hân hạnh được đồng hành cùng với ông trong chương trình ngày hôm nay.
Vâng, ông có thể chia sẻ cho tôi cũng như là quý khán giả được biết là ý tưởng.
Để có thể thiết kế nên mô hình nhà hát Hồ Gươm ngày hôm nay ạ?
Trước hết phải nói đây là một cái vị trí rất là đặc biệt.
Giữa lòng thủ đô Hà Nội.
Công trình nhà hát Hồ Gươm được đặt trong cái vị trí này.
Nhưng mà cái tính chất đặc biệt của nó hơn nữa là trong cái khung cảnh của cái nhà hát.
Nó có một cái công trình mang tính chất di tích để lại, đó là cái cổng cổ.
Tạo nên một cái sự tương phản giữa cái đường nét kiến trúc cổ.
Và cái đường nét kiến trúc mới của nhà hát Hồ Gươm.
Về phong cách của nhà hát Hồ Gươm thì chúng tôi dựa theo cái phong cách.
Neo Classic kết hợp giữa cổ điển, truyền thống và hiện đại.
Chúng ta có thể khám phá cái công trình này từ phía ngoài thì nó mang tính chất dáng dấp.
Đó là công trình cổ với cái cổng cổ, với những cái đường nét cột, phương thức cột thẳng đứng cổ đó. Nhưng bắt đầu.
về phong cách của nhà hát hồ gươm thì chúng tôi dựa theo cái phong cách neo classic kết hợp giữa cổ điển truyền thống và hiện đại
đó là công trình cổ với cái cổng cổ với những cái đường nét cột
phương thức cột thẳng đứng cổ
Như là ngôi đền nghệ thuật ở trong này. Đó. Vào bên trong thì chúng ta sẽ thấy cái sảnh, cái trần sau, đó, cái vòm mái, tất cả cái đó.
Mang cái tính chất hình thức truyền thống và cổ truyền dân gian như cái hình tượng cái trống.
Đồng để lại mà chúng ta thấy ở cái vòm mái ở phía ngoài. Các chi tiết mang đậm dấu ấn văn hóa Việt Nam như họa tiết trống đồng Đông Sơn.
vậy tỉnh quan bên ngoài không gian nhà hát cũng như là các công trình phụ trợ được thiết kế ra sao ạ thưa ông

Như thế nào ạ? Ông có thể chia sẻ cho.